Điện lực Đà Nẵng là đơn vị đầu tiên trong cả nước chủ động triển khai hệ thống cảnh báo sản lượng điện đến khách hàng.
Qua hệ thống email, khi lượng điện tiêu thụ tăng đột biến, khách hàng sẽ được ngành điện cảnh báo, từ đó có kế hoạch sử dụng điện hợp lý.
Hệ thống cảnh báo sản lượng điện có ưu điểm là bảo đảm tính minh bạch chỉ số công tơ điện.
Khách hàng tự theo dõi kiểm tra chỉ số điện hàng ngày.
Khi nhận được cảnh báo hàng ngày, khách hàng sẽ chủ động lên kế hoạch sử dụng điện hiệu quả.
Hệ thống cũng giúp khách hàng phát hiện nhanh sản lượng điện tăng bất thường do rò rỉ, chạm để kịp thời xử lý.
Thời tiết nắng nóng tại khu vực Trung Bộ vẫn chưa có dấu hiệu giảm, sản lượng điện tiêu thụ liên tục tăng so với cùng kỳ.
Hệ thống cảnh báo sớm qua email điện tử được Điện lực Đà Nẵng triển khai đã tạo thói quen sử dụng điện an toàn, tiết kiệm đến mỗi khách hàng.